Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa quyết định phân bổ hơn 800 tấn gạo được Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ các huyện, thị xã, thành phố.
Để cứu đói cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Theo đó, trong tổng số hơn 800 tấn gạo được Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình phân bổ cho các huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa, Quảng Trạch, Bố Trạch, Quảng Ninh, Lệ Thủy.
Thị xã Ba Đồn và thành phố Đồng Hới. Các địa phương tổ chức giao nhận cấp phát kịp thời, đúng đối tượng.
Chế độ quy định và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế tại địa phương.
Đến ngày 21 tháng 1, việc hỗ trợ gạo cứu đói cho nhân dân, nhất là vùng khó khăn, miền núi, biên giới cơ bản hoàn thành.
Với định mức 15 kg một người.